Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới. Việc tổng kết nghị quyết có ý nghĩa rất quan trọng, được tiến hành ở các cấp huyện ủy, tỉnh ủy, thành ủy, ban cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Ban chỉ đạo xây dựng đề án đề nghị cấp ủy, tổ chức Đảng xây dựng kế hoạch tổ chức tổng kết nghị quyết ở cấp mình, thường xuyên kiểm tra đôn đốc việc tổ chức tổng kết ở các cấp, bảo đảm việc tổ chức tổng kết nghị quyết phải toàn diện, nghiêm túc, thực chất, hiệu quả, sát với chức năng nhiệm vụ của từng ban bộ ngành trung ương, địa phương, đơn vị.
Cùng với đó, bảo đảm việc tổng kết nghị quyết đúng thời gian quy định, tránh hình thức chiếu lệ và chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về bảo vệ bí mật nhà nước, quá trình tổng kết nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức Đảng, hệ thống chính trị, cán bộ đảng viên, lực lượng vũ trang và nhân dân đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới là một nghị quyết lớn mang tầm dân tộc, đất nước, không chỉ là việc tổng kết theo quy định mà trong bối cảnh khu vực và thế giới có nhiều thay đổi, đòi hỏi phải có tổng kết và cần có một nghị quyết mới để chỉ đạo bảo vệ Tổ quốc.
Để làm được điều trên, từ cấp huyện, cấp tỉnh đến cấp trung ương đều phải có tổng kết, sau đó mới đưa lên Bộ Chính trị thảo luận.
Trách nhiệm của cấp ủy rất quan trọng trong việc tổ chức thực hiện nghị quyết cũng như bổ khuyết vấn đề mới đi từ cơ sở.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 được ban hành trên cơ sở thành tựu kinh nghiệm, lý luận và thực tiễn của gần 30 năm đổi mới đất nước, đã kế thừa 10 năm thực hiện Nghị quyết Trung ương 8 khóa 9 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nghị quyết này có vai trò quan trọng, thể hiện đường lối tư duy mới, đột phá về sự lãnh đạo của Đảng đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức lễ công bố quyết định của Giám đốc Học viện bổ nhiệm chức danh Phó Giáo sư năm 2021.
Chín đồng chí được bổ nhiệm chức danh phó giáo sư đã bổ sung thêm nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ sự nghiệp giáo dục và đào tạo cho học viện nói riêng và toàn lực lượng công an nhân dân nói chung.
Thể hiện sự trân trọng, ghi nhận những nỗ lực phấn đấu của các tân phó giáo sư trong suốt quá trình công tác giảng dạy và nghiên cứu khoa học.
Việc bổ nhiệm chức danh phó giáo sư không chỉ là niềm vinh dự cá nhân mà còn là sự tự hào của Học viện An ninh Nhân dân.
Chúc mừng các đồng chí được bổ nhiệm chức danh phó giáo sư năm 2021.
Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân cũng nhấn mạnh những trọng trách nặng nề hơn trên cương vị mới, yêu cầu các tân phó giáo sư phát huy hơn nữa năng lực của mình.
Có nhiều cống hiến và thực hiện vai trò đầu tàu trong mọi hoạt động của nhà trường, là tấm gương để các nhà giáo trẻ noi theo để cùng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, trong bối cảnh Học viện An ninh Nhân dân đang bước vào giai đoạn phát triển mới, trên lộ trình trở thành cơ sở giáo dục trọng điểm quốc gia gắn với yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Với quyết tâm chỉ khi nào dịch vụ công trực tuyến được người dân doanh nghiệp sử dụng dễ dàng, thuận tiện và hài lòng.
Về chất lượng thì khi đó mới là thành công.
Dữ liệu dân cư, mã định danh cá nhân luôn đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Thời gian này, Công an tỉnh Hải Dương đang nỗ lực phấn đấu thực hiện đề án 06, phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Hải Dương.
Khu vực hành chính công thành phố Hải Dương với mong muốn tích hợp các loại giấy tờ vào tài khoản định danh cá nhân.
Chị Nguyễn Thị Thanh Hằng đã tới đây để hoàn thiện các thủ tục.
Nhanh chóng, tiện lợi là những gì chị cảm nhận được.
Tôi được thông tin về cái việc là cung cấp cái định danh điện tử ở trong cái căn cước công dân.
Thì tôi thấy là cái tích hợp này là rất là tốt, tại vì tất cả các thông tin cá nhân của tôi đi làm các thủ tục liên quan thì đều.
Chỉ cần một cầm cái căn cước công dân đi thì tôi đã làm được tất cả các thủ tục.
Nên tôi thời đại 4.0 rồi mà làm được như thế là tôi cảm thấy là rất là tốt.
Đến đây lực lượng công an thì giải thích là rất cặn kẽ, nhiệt tình, chu đáo và giải quyết thủ tục hành chính rất là nhanh.
Ngoài địa điểm cố định ở khu vực hành chính công, Công an thành phố Hải Dương cũng thành lập các tổ lưu động cấp căn cước công dân tại công an phường như thế này.
Xác định lứa tuổi học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông là những đối tượng ưu tiên cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Lực lượng công an đã phối hợp với các trường trên địa bàn.
Hướng dẫn công dân tới cơ quan công an làm thủ tục.
Đợt này thì chúng con được ưu tiên làm căn cước thì nó rất là tiện lợi trong kỳ thi sắp tới.
Và đặc biệt là thẻ bảo hiểm y tế cũng được tích hợp vào trong cùng với thẻ căn cước công dân gắn chip.
Nó sẽ rất là tiện lợi để tránh bọn con làm mất thẻ bảo hiểm y tế.
Trong quá trình mà lấy dấu vân tay và chụp ảnh thì nó vẫn xảy ra những khó khăn.
Thì các chú vẫn giúp đỡ và tạo điều kiện cho bọn con để làm căn cước một cách nhanh nhất.
Chúng tôi lực lượng công an phường kết hợp với đội quản lý hành chính công an thành phố Hải Dương.
Ngày chia làm 3 ca để phục vụ các em học sinh có căn cước gắn chip.
Phải chuẩn bị cho các kỳ thi sắp tới để cho hoàn thành các cái chỉ tiêu mà lãnh đạo đề ra.
Và cũng giúp nhân dân, phục vụ nhân dân làm việc cho hết việc chứ không nghĩ đến hết giờ.
Miễn làm sao là hoàn thành nhiệm vụ.
Chúng tôi sẽ nhập những dữ liệu.
Bảo hiểm xã hội, rồi những cái chứng minh nhân dân chín số cũ.
Kết hợp với căn cước công dân gắn chip mới của công dân.
Để tích hợp vào theo cái đề án 06.
Để đồng bộ để cho công dân sau này là sẽ tiện hơn khi đi giao dịch.
Thời gian này, lực lượng công an trên toàn tỉnh Hải Dương.
Ngoài việc mở rộng diện cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử.
Còn tiếp tục rà soát bổ sung làm sạch dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hướng dẫn những công dân cung cấp thiếu thông tin hoặc thông tin cá nhân chưa chính xác.
Dẫn đến việc chậm trả căn cước công dân gắn chip tới bổ sung, hoàn thiện.
Toàn quốc đã có hơn 4.000 cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thực hiện tra cứu thông tin thẻ bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Với khoảng 40.000 lượt tra cứu thành công.
Phục vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Đây là thông tin mà Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã cung cấp.
Tại phiên họp cung cấp thông tin định kỳ về chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế quý 1 năm 2022 diễn ra vào chiều nay.
Tại hội nghị, đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng cho biết.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã kết nối thành công với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngay từ khi cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được đưa vào vận hành chính thức.
Và đang tiếp tục phối hợp với Bộ Công an thực hiện chia sẻ, rà soát thông tin nhân khẩu.
Có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tính đến nay, hệ thống đã xác thực khoảng 40 triệu thông tin nhân khẩu.
Có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cung cấp chia sẻ trên 21 triệu bản ghi thông tin bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cho cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư nhằm đảm bảo tiến độ triển khai sử dụng.
Thẻ căn cước công dân gắn chip, ứng dụng định danh điện tử quốc gia của Bộ Công an.
Thay thế thẻ bảo hiểm y tế giấy.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp với Bộ Công an thực hiện xác thực thông tin công dân.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư qua số chứng minh nhân dân để đối chiếu đồng bộ.
Lấy số căn cước công dân từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sang cơ sở dữ liệu của bảo hiểm xã hội.
Tính đến nay, số lượng xác thực lấy số căn cước công dân là khoảng 48 triệu trường hợp.
Số xác thực thành công là khoảng 32 triệu trường hợp.
Thưa quý vị, ngày 18, 19 tháng.
Tháng 6 tới đây, Hà Nội sẽ tổ chức cho gần 130.000 học sinh thi lớp 10.
Và bắt đầu từ ngày 4 tháng 5 tới đây, thí sinh đang là học sinh lớp 12 năm nay.
Cũng sẽ đăng ký dự thi bằng hình thức trực tuyến thông qua việc sử dụng mã số định danh cá nhân.
Nhằm tạo thuận lợi nhất cho học sinh các cấp khi mà đăng ký xét tuyển.
Hiện Công an thành phố Hà Nội cũng đang tập trung chỉ đạo công an các cấp triển khai đồng bộ.
Nhiều giải pháp đẩy nhanh tiến độ rà soát, cập nhật và cấp mã định danh.
Đối với các đối tượng này. Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại công an phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, từ nhiều ngày nay, công an phường đang nỗ lực.
Hoàn thành việc cấp hơn 700 tài khoản định danh đối với các trường hợp học sinh.
Trong độ tuổi từ 2004 đến 2007 trên địa bàn.
Để tạo thuận lợi nhất, công an phường đã bố trí cán bộ chia làm 3 ca.
Từ 8 giờ sáng cho đến 22 giờ, đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu đặt ra.
Công an phường đã tiến hành làm việc với.
Các nhà trường đưa các trường hợp học sinh trong lứa tuổi chuẩn bị thi tốt nghiệp.
Và thi lên lớp 10 đưa ra công an phường làm các thủ tục xác thực định danh điện tử.
Cho các số học sinh này.
Đối với số học sinh này thì công an phường chúng tôi đã bố trí các tổ công tác.
Đưa các cháu lên công an phường, sau đó là đưa các cháu về.
Trước khi đưa các cháu lên làm thì đã làm công tác trao đổi với nhà trường để.
Tạo điều kiện cho các cháu lên làm các thủ tục đầy đủ.
Theo đó, ngoài việc xác nhận thông tin đúng, đủ, chính xác trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Lực lượng công an cũng tiến hành cập nhật các loại giấy tờ như thẻ bảo hiểm y tế, bằng lái xe máy.
Trong tài khoản định danh điện tử.
Đồng thời, cán bộ chiến sĩ công an cũng hướng dẫn giải thích cho các em.
Những tiện ích tới đây khi sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Hôm nay là em đến đây để làm mã định danh để cho.
Kỳ thi cuối cấp của mình.
Và trước khi đến đây thì các chú công an ở phường có đến trường để đón bọn em đến đây.
Và đến đây thì các chú rất là nhiệt tình đón tiếp bọn em ạ.
Em cảm thấy được là cái thẻ căn cước công dân này nó giúp cho mình được thuận lợi trong rất là nhiều.
Nó có thể giúp mình tiện ích ở trong việc làm các giấy tờ mà không cần phải mất quá nhiều thời gian.
Và nó có thể.
Nó có thể.
Tích hợp với mã số để mình có thể.
Thuận lợi trong việc dễ dàng để mình có thể đăng ký thi trong kỳ thi sắp tới này ạ.
Em cảm thấy nó rất là có rất nhiều lợi ích ạ.
Để đảm bảo 100% các em học sinh có căn cước công dân.
Xác thực định danh điện tử để phục vụ cho kỳ thi sắp tới.
Công an phường Yên Hòa cũng tập trung tuyên truyền đến từng cụm dân cư, tổ dân phố.
Ra soát từng trường hợp trong độ tuổi.
Đồng thời, chủ động phối hợp với 4 trường đóng chân trên địa bàn.
Lên kế hoạch phù hợp.
Từ nay đến trước ngày 30 tháng 4.
Công an phường đặt ra mục tiêu sẽ hoàn thành việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Cho hơn 900 trường hợp trong độ tuổi từ 2004 đến 2009.
Và đúng vào thời điểm các cháu đang thi học kỳ.
Cho nên là cái này để sắp xếp được với các khối trường.
Thì cũng phải sắp xếp đảm bảo cái việc ôn thi cho các cháu.
Để các cháu đảm bảo cho việc thì và đảm bảo cấp được cho các cháu.
Để đảm bảo các cháu thi lên cấp 3 và thi vào đại học.
Và ngoài bên cạnh đó thì cũng sắp xếp các thời gian ngoài giờ.
Như buổi trưa và buổi chiều tối.
Ngoài giờ đi học.
Thì cũng động viên phụ huynh học sinh.
Và đưa các cháu đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Để cấp định danh điện tử cho các cháu.
Các đồng chí công an phường thì đã liên hệ với nhà trường.
Và hướng dẫn rất là chi tiết.
Cũng làm những cái survey để lấy cái con số.
Là có bao nhiêu bạn học sinh đã có căn cước công dân.
Bao nhiêu bạn học sinh cần phải hỗ trợ để làm căn cước công dân có gắn.
Chip và hướng dẫn các thủ tục cần những cái giấy tờ gì.
Và thời gian và chia ca để phối hợp để.
Để đảm bảo là các con làm lấy cái mã số định danh cá nhân thật là nhanh.
Để các con vẫn vừa tham gia học tập và vừa hoàn thành được cái công việc này.
Mã định danh phục vụ cho việc đăng ký trực tuyến.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông và trung học cơ sở.
Lực lượng công an cơ sở đã và đang triển khai nhiều biện pháp đồng bộ.
Để các em có mã định danh sớm nhất.
Trường hợp học sinh nếu không tìm thấy mã định danh cá nhân.
Trên giấy.
Khai sinh thì phụ huynh cần liên hệ sớm nhất với công an cơ sở.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú để được cung cấp số định danh cho các em.
Đáp ứng các yêu cầu trong kỳ thi sắp tới.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phá hai chuyên án ma túy lớn.
Thu giữ 72 bánh heroin.
Châu Âu công bố các biện pháp thích ứng mới với đại dịch COVID-19.
Một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh triệt phá, bắt giữ 8 đối tượng.
Với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp cùng với 72 bánh heroin đã bị thu giữ.
Đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên chủ trì, xác lập phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Thuộc công an tỉnh.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Cục Hải quan, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Điện Biên và công an các xã Nậm Ban, Trung Trải thuộc công an huyện Nậm Nhùn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng an ninh công an tỉnh Lai Châu.
Đã triệt phá và bắt giữ thành công bốn đối tượng, thu 552 viên ma túy tổng hợp.
Xe máy, 6 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bốn đối tượng bị bắt giữ là Vàng A Phừ sinh năm 1997, trú tại huyện Nậm Pồ.
Sinh năm 1989, Lý A Dê sinh năm 1990 đều trú tại bản Chuyên gia 1, Trang A Minh sinh năm 1999.
Trú tại bản Chuyên gia 2, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Xác định bốn đối tượng này chính là đầu mối của một đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Ban chuyên án đã tập trung lực lượng lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng.
Ngày mười một tháng 4, hai đối tượng Phàng A Phó sinh năm 1988 và Phàng A Dơ sinh năm 1989.
Cùng chú tại huyện Nậm Pồ tiếp tục bị tổ công tác của công an Điện Biên bắt giữ.
Tại khu vực bản mới, xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, khi đang vận chuyển 12 bánh heroin đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là đối tượng.
Chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ban chuyên án đã xây dựng, triển khai và tổ chức thực hiện nhiều phương án vây bắt.
Đến 12 h ngày 24 tháng 4.
Tại khu vực bản Yên, xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tổ lực lượng công an đã chia thành nhiều hướng và bắt giữ thành công Trang A Sang.
Khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở, Trang A Sang đã chống trả quyết liệt, hòng tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết tấn công bắt giữ tội phạm.
Lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên bắt Trang A Dua sinh năm 1969.
Là bố đẻ của Trang A Sang về hành vi che giấu tội phạm. Cái địa bàn nó rất là rộng, nhiều đường đi nối lại từ biên giới về, cũng như là việc di chuyển sang các địa bàn khác. Cho nên là cái việc mà bố trí.
Ngoài cái công tác lãnh đạo chỉ đạo ra thì cái việc bố trí lực lượng đòi hỏi cần phải có một cái sự hiểu biết về địa bàn. Cái điểm đột phá để thành công trong cái hai chuyên án này thì ngoài cái công tác lãnh đạo chỉ đạo sâu sát.
Của Đảng ủy ban giám đốc cũng như của ban chuyên án thì cái sự hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng.
Phòng ma túy của biên phòng cũng như là của công an, cũng như là công an các huyện, thị xã, các huyện biên giới.
Trực tiếp tham gia cái ban chuyên án này đó là.
Sự hiệp đồng tác chiến rất là nhuần nhuyễn và trách nhiệm.
Toàn bộ đường dây phạm tội xuyên quốc gia bao gồm cả đối tượng chủ mưu cầm đầu bị bắt giữ.
Với số lượng ma túy khủng đã được triệt xóa.
Không chỉ thể hiện tính xuyên suốt đồng bộ của các biện pháp nghiệp vụ.
Tính hiệu quả của việc đưa công an chính quy về xã.
Mà còn khẳng định việc thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị sơ kết Ban chỉ đạo phòng chống ma túy trên các tuyến biên giới là đấu tranh.
Bóc gỡ tận gốc, triệt xóa cả đường dây phạm tội về ma túy.
Chuyên án thành công một lần nữa thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm.
Đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy đang len lỏi xâm nhập khắp các bản làng.
Nơi dẻo cao Tây Bắc này của các chiến sĩ công an.
Với những thành tích và chiến công đặc biệt xuất sắc, lãnh đạo Bộ Công an.
Tỉnh ủy, ubnd tỉnh đã chúc mừng, biểu dương.
Trao thưởng cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia đấu tranh chuyên án.
Ngày 28 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt 8 bị cáo.
Gồm Phạm Phú Cường án tử hình.
Nguyễn Trung Hiếu, Trần Lê Dũng, Trần Công Quốc Anh tù chung thân.
Đoàn Thanh Hiếu, Trần Đặng Quốc Duy 20 năm tù.
Dương Trí Hải 10 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chân ma túy.
Lê Anh Dũng 13 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021.
Cường đã có hành vi mua 1,1 kg ma túy với giá 330 triệu đồng.
Của một người tên là Ti không rõ lai lịch và 6 lần mua của Xuân Anh chưa rõ lai lịch.
Hơn 2 kg và 800 viên ma túy với giá gần 700 triệu đồng.
Số ma túy này Cường giao cho Trần Lê Dũng, Quốc Anh, Thanh Hiếu, Trung Hiếu.
Đi nhận và cất giữ ma túy rồi Cường chia ma túy thành những gói nhỏ.
Để sử dụng và bán lại cho những người nghiện trên địa bàn.
Khi người nghiện cần ma túy sẽ gọi điện cho Cường.
Và Cường sẽ giao ma túy cho Quốc Anh, Thanh Hiếu, Trung Hiếu, Trần Lê Dũng đi bán.
Trong đó Hải và Lê Anh Dũng cũng mua ma túy từ các đối tượng này.
Về sử dụng hoặc là bán lại cho người nghiện.
Ngày 6 tháng 4 năm 2000.
Cường tiếp tục đặt mua của Ti hơn 663 gram ma túy.
Và nói Duy đi nhận hàng thì bị công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, tham quan trải nghiệm sông nước bằng du thuyền, tàu du lịch về đêm.
Dọc bờ sông Hàn Đà Nẵng là một trong những điểm đón hàng nghìn lượt du khách mỗi ngày.
Những ngày nghỉ lễ tới đây thì số lượng khách du lịch dự báo sẽ tiếp tục tăng cao.
Và để đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông trên tuyến đường thủy.
Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với lại Cục Cảnh sát Giao thông Đường thủy, Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành kiểm tra, tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành quy định.
Của các chủ phương tiện và du khách tại đây.
Một buổi tuần tra đột xuất dọc tuyến sông Hàn.
Quan sát từ xa, một số hành khách ngồi trên du thuyền còn lơ là trong việc sử dụng áo phao.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã tiến hành nhắc nhở ngay chủ phương tiện.
Và tuyên truyền cho hành khách về các quy định khi tham gia hoạt động du lịch đường thủy nội địa.
Đối với hành khách, mang áo phao trong suốt quá trình du ngoạn, ngắm cảnh là quy định bắt buộc. Khi đến đây và có.
Nhiều cảnh đẹp thì bọn cháu cũng muốn là được cởi áo phao để có thể là được chụp ảnh để kiểu để khoe được cả cái trang phục của mình nữa. Sau đó thì cũng được nhắc nhở và cũng được mặc, sau đó xem trở lại mặc áo phao. Để đảm bảo an toàn giao thông thủy thì khách hàng luôn luôn mặc áo phao. Nếu như trong khi cởi áo phao ra thì trong thời gian nào đó thì chúng tôi không thấy thôi, nhưng chúng tôi thấy thì chúng tôi nhắc nhở ngay mặc áo phao.
Từ trường hợp ví dụ đi vệ sinh vào đó nóng nực hay là chúng tôi đi theo để kiểm tra theo dõi.
Khi ra phòng vệ sinh là chúng tôi yêu cầu mặc áo phao ngay lập tức.
Hiện nay, trên tuyến sông Hàn có 21 tàu du lịch đủ điều kiện hoạt động chở du khách tham quan.
Mỗi ngày vào khung giờ cao điểm, mỗi tàu chở từ 300 đến 500 lượt khách.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Thường xuyên kiểm tra các yếu tố an toàn kỹ thuật, an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Kiểm tra nồng độ cồn tất cả các thuyền viên làm việc trên tàu.
Trong trường hợp phát hiện vi phạm, đặc biệt là chở quá số người quy định.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý theo quy định.
Chủ tàu và người thuyền viên là chấp hành đúng các quy định về pháp luật.
Và bên cạnh đó thì cái công tác mà kiểm soát tại bến gồm nhiều lực lượng.
Thực hiện rất là chặt chẽ nên là không để xảy ra cái tình trạng các phương tiện hoạt động chui.
Thông qua công tác tuần tra thì đội cảnh sát đường thủy cũng đã kịp thời nhắc nhở.
Đối với một số hành vi để cho hành khách là đi lại đứng gây mất an toàn.
Hoặc là không mặc áo phao nhằm đảm bảo cho hành khách là du lịch trên tuyến là được an toàn tuyệt đối.
Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông đã sớm xây dựng kế hoạch để tổ chức tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.

Tuyến ven biển và một số tuyến trong trọng điểm.
Bên cạnh đó thì cùng phối hợp tốt với cảnh sát đường thủy các địa phương.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đặc biệt là các hành vi vi phạm liên quan đến là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến tai nạn giao thông.
Và cái thứ tư là chúng tôi cũng sẵn sàng lực lượng phương tiện hậu cần để tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Và ứng phó với các sự.
Các tình huống đột xuất bất ngờ.
An toàn luôn là tiêu chí hàng đầu trong mỗi chuyến du lịch.
Do đó, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng, mỗi du khách cần trang bị những kiến thức liên quan.
Đến an toàn giao thông đường thủy để đảm bảo an toàn.
Trong những ngày nghỉ lễ tới đây, cảnh sát giao thông đường thủy tiếp tục triển khai tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm nếu có vi phạm liên quan đến hoạt động vận tải hành khách.